Nhằm cải thiện vi phạm pháp luật giao thông trên đường cao tốc, Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng dự thảo.
Sửa đổi Nghị định số 46 năm 2016 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó, hành vi lùi xe trên đường cao tốc dự kiến tăng mức phạt gấp 20 lần.
Mức phạt này, theo nhiều người dân, sẽ phần nào đủ sức răn đe, đồng thời hạn chế được những hành vi tương tự.
Sau 2 năm triển khai thực hiện Nghị định 46/2016 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả nhất định nhưng cũng đã bộc lộ nhiều bất cập.
Đối với hành vi lùi xe trên đường cao tốc thì mức phạt chỉ từ 800 đến 1,2 triệu đồng, 7 đến 8 triệu đồng đối với hành vi đi ngược chiều.
Rõ ràng quy định như hiện hành là chưa đủ sức gian đe.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã có những động thái cần thiết và hợp lý.
Đó là xây dựng dự.
Thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 46/2016.
Trong đó tăng mức xử phạt rất nặng hành vi lùi xe gấp 20 lần, tức là phạt từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.

trong đó tăng mức xử phạt rất nặng hành vi lùi xe gấp hai mươi lần tức là phạt từ mười sáu đến mười tám triệu đồng
Một trong những nguyên nhân khiến tình trạng đi lùi, đi ngược chiều diễn ra phổ biến.
Chính là đến từ những bất cập trong tổ chức giao thông trên đường cao tốc.
Hệ thống biển báo đang đặt nặng về vấn đề biển cấm.
Trong khi hệ thống biển báo hướng dẫn lại chưa được xem trọng.
Dẫn đến tình trạng nhiều lái xe đi quá nút giao và buộc phải đi lùi, đi ngược chiều. Cơ quan chức năng nên có một cái đợt kiểm soát lại toàn bộ các đường cao tốc để chúng ta bổ sung thêm.

trong khi hệ thống biển báo đang đặt nặng về vấn đề biển cấm